Già làng trưởng bản, người có uy tín, có vai trò hết sức to lớn trong đời sống của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua, họ đã có những đóng góp quan trọng trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần bảo vệ vững chắc đường biên mốc giới và giữ gìn an ninh trật tự biên giới quốc gia.
Năm nay đã 72 tuổi, nhưng già làng Hờ Tổng Rê, bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vẫn thường xuyên tham gia vào những đợt tuần tra của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Mỗi đợt tuần tra, đến cột mốc, tham dự lễ chào cột mốc cùng các chiến sĩ biên phòng, trong lòng Già Rê lại dâng lên niềm tự hào.
Cùng với đồn biên phòng đi tuần tra biên giới Lào Việt cũng được 30 năm nay rồi, giữ cho biên giới vững bền và không xảy ra vấn đề gì.
Cũng như già làng Hờ Tồng Rê, ông Hờ Tồng Chùa.
Là người có uy tín của bản Tiền Tiêu.
Được biết người dân thường sản xuất phát nương làm rẫy gần biên giới.
Ông luôn tích cực tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho bà con dân bản về bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Không xâm canh xâm cư, qua lại biên giới trái phép và tham gia bảo vệ đường biên cột mốc, giữ gìn an ninh trật tự khu vực biên giới.
Dân ở đây thì qua cái thông tin tuyên truyền về vận động của già làng uy tín này, về ban quản lý bản này.
Người dân ở đây thì nhận thức được ta ở biên giới là phải giữ cái đường biên giới.
Một là giữ cột mốc, có nhận thức để bảo vệ đường biên.
Hai nữa là mình làm rẫy nương rẫy chứ đó là mình làm cách đường biên khoảng 100 mét.
Trong thời gian gần đây, các đồn biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với chính quyền địa phương các huyện.
Xã thôn bản tích cực phát huy tốt vai trò của già làng, người có uy tín trong việc quản lý đường biên cột mốc.
Vận động quần chúng nhân dân tự nguyện tham gia vào 40 tổ tự quản, 15 tập thể, 30 cá nhân, hộ gia đình.
Đăng ký bảo vệ 22,5 km đường biên, 8 cột mốc trên địa bàn.
Bà con nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Hai xã Nậm Cắn và Tà Cạ đã phối hợp giúp đỡ thông tin kịp thời cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Nhiều cái nguồn tin có giá trị trong việc là giúp đơn vị nắm chắc tình hình biên giới, tình hình địa bàn.
Và đấu tranh có hiệu quả đối với các loại tội phạm có liên quan đến vận chuyển, mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Đối tượng lợi dụng để vượt biên giới trái phép. Dù tuổi đã cao, sức khỏe đã yếu, nhưng chính tiếng nói và sự đi đầu của các già làng trưởng bản.
Người có uy tín nơi biên giới đã giúp cho những vùng biên cương của Tổ quốc thêm vững vàng.